Vừa ra đầu thú.
Hai người này gồm Nguyễn Thế Tiến 24 tuổi và Nguyễn Kim Huy 27 tuổi.
Đều trú tại thành phố Quy Nhơn, Bình Định.
Hiện Tiến và Kim Huy đang bị tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 2, bốn nghi phạm liên quan đến vụ việc.
Gồm Trương Minh Hùng, Nguyễn Thanh Huy, Trần Trọng Khải cùng chú ở thành phố Nha Trang.
Và Nguyễn Thị Hồng quê ở Phú Yên đã bị bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Hùng, Huy, Khải, Hồng về tội giết người.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, rạng sáng mùng 5 tháng 2.
Nhóm người này đi trên 4 chiếc xe máy.
Thì xảy ra mâu thuẫn với anh Lê Thanh Vũ, giám đốc một công ty quảng cáo.
Khi đang điều khiển ô tô 7 chỗ.
Sau khi cãi vã, anh Vũ đã phóng xe lên phía trước nhưng bị nhóm thanh niên này đuổi theo.
Rồi đập vỡ kính ô tô của anh Vũ, buộc xe dừng lại.
Sau đó anh Vũ bị đâm một nhát vào ngực và tử vong do vết thương quá nặng.
Công an thị xã Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện và bắt quả tang 15 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại hiệu cầm đồ của Lường Văn Sơn.
Trú tại thôn Cường Thịnh, xã Quảng Cư, thị xã Sầm Sơn.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 24 triệu đồng tiền mặt, một bộ bát đĩa.
4 quân vị cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng.
Ổ nhóm đánh bạc này do các đối tượng Lường Văn Sơn, Vũ Thị Luyện, Nguyễn Đức Tài đứng ra tổ chức.
Và Lê Văn Thọ là đối tượng sóc cái.
Các con bạc còn lại đều là người ở xã Quảng Cư, thị xã Sầm Sơn.
Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Anh Nhân.
Chú huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày mùng 7 rạng sáng ngày mùng 8.
Lợi dụng lúc vắng vẻ và không có người trông coi cửa hàng điện thoại di động.
nên Nhân đã đột nhập vào cửa hàng để trộm cắp tài sản.
Số tài sản mà Nhân lấy trộm gồm 28 điện thoại di động các loại.
Một bộ sạc điện thoại, 10 dây tai nghe, 26 pin điện thoại.
Cạc điện thoại các loại và 9,2 chỉ vàng 18 k.
Ước tính giá trị tài sản khoảng trên 74 triệu đồng.
Nhân đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Với nỗ lực cao nhất của lực lượng công an.
Tỉnh Khánh Hòa, trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua.
Các hoạt động văn hóa lễ hội chào đón năm mới 2016 ở tỉnh Khánh Hòa.
Đã diễn ra an toàn, nhân dân và du khách được vui xuân đón Tết.
Trong bình yên và hạnh phúc.
Quảng trường 2 tháng 4, thành phố Nha Trang.
Đây là nơi diễn ra nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ.
Chào đón năm mới của tỉnh Khánh Hòa.
Để đảm bảo an ninh trật tự, Công an Khánh Hòa đã xây dựng riêng một phương án.
Bố trí hàng trăm cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa đảm bảo điều hòa giao thông, vừa thực hiện các biện pháp đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Nhờ vậy, dù nơi đây hàng đêm luôn tập trung hàng ngàn người dân và khách du lịch.
Nhưng tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông luôn được đảm bảo.
Tạo sự yên tâm cho du khách và nhân dân.
Toàn, bờ biển xung quanh được bảo vệ rất là nghiêm ngặt, không có hiện trạng bóc túi, cướp giật, làm cho người dân chúng tôi rất là yên tâm khi đi dạo. Thành phố rất nhộn nhịp, đón xuân rất tốt, tình hình an ninh trật tự thấy rất là thoải mái. Mình thấy hầu như là mọi du khách đều thấy an tâm khi đến đây du lịch. Trong dịp Tết vừa qua, Công an Khánh Hòa đã quán triệt nghiêm túc chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chiến, sẵn sàng chiến đấu.
Nhiều kế hoạch về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, quản lý nhân khẩu, hộ khẩu.
Đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm được triển khai đồng bộ, hiệu quả.
Trong những ngày Tết, số vụ phạm pháp hình sự, số vụ tai nạn giao thông được kiềm chế.
Không xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, điều tra làm rõ nhiều vụ án hình sự.
Trong không khí rộn rã những ngày đầu năm mới, lực lượng công an Khánh Hòa vẫn tiếp tục nỗ lực đảm bảo tốt nhất tình hình an ninh trật tự.
Những cống hiến thầm lặng của cán bộ chiến sĩ Công an Khánh Hòa đã góp phần làm cho nhân dân và du khách đón một cái Tết vui vẻ, đầm ấm và an toàn trọn vẹn bên gia đình và người thân.
Một vụ cháy rừng vừa xảy ra tại khu vực Pò Dinh thuộc xóm Nà Ngần, cách trụ sở thị trấn Xuân Hòa, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng 4 km.
Vụ cháy đã thiêu rụi gần 2 hecta rừng tự nhiên.
Khi đám cháy xảy ra, Ủy ban nhân dân thị trấn Xuân Hòa đã huy động lực lượng tại chỗ cùng bà con xóm Nà Ngần tham gia dập lửa.
Tuy nhiên do địa hình trên đồi cao kèm theo gió, thời tiết hanh khô nên gặp khó khăn trong việc tiếp cận đám cháy.
Nhưng với tinh thần quyết tâm cao của lực lượng tại chỗ đã kịp thời phát băng đường cản lửa.
Hơn 2 tiếng đồng hồ, đám cháy đã bị dập tắt hoàn toàn.
Theo ước tính ban đầu, vụ cháy đã thiêu rụi gần 2 hecta rừng tự nhiên.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng tích cực điều tra làm rõ.
Trước đó thì ngày 10 tháng 2 tại rừng quốc gia Hoàng Liên thuộc huyện Sapa, tỉnh Lào Cai cũng đã xảy ra vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Ước tính khoảng 8 hectare rừng đã bị thiệt hại.
Còn tại An Giang thì vào khoảng 16 giờ 40 phút chiều qua, tại khu vực tổ 11 và 13, khóm Mỹ Thọ, phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn tại điểm tập kết hàng nghìn lốp ô tô đã qua sử dụng của ông Huỳnh Văn Tùng và Huỳnh Văn Nhàn cùng trú tại thành phố Long Xuyên.
Nhận được tin báo cháy của người dân, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang đã huy động 4 xe chữa cháy.
Cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, công an thành phố Long Xuyên và quân đội có mặt kịp thời.
Phối hợp với lực lượng tại chỗ và quần chúng nhân dân tham gia chữa cháy.
Do đám cháy toàn bộ bằng lốp xe nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng với sự nỗ lực của các lực lượng, sau khoảng 1 tiếng đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Không để cháy lan sang nhà máy đông lạnh thủy sản ở kế bên.
Thiệt hại và nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng phối hợp tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra.
Vâng, như vậy có thể thấy là chỉ trong 4 ngày từ ngày 10 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 đã có những vụ cháy nghiêm trọng xảy ra.
Đây là thời điểm thời tiết hanh khô.
Cùng với đó là các phong tục đầu xuân như là thắp hương, đốt vàng mã.
Do vậy mọi người nên hết sức chú ý để phòng chống cháy nổ, đảm bảo sức khỏe, tính mạng và phòng tránh thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục là một thông tin khác.
Vào chiều qua, tàu SAR 274 thuộc Trung tâm Cứu nạn Hàng hải khu vực 2 đã đưa tàu cá QNG 94499 TS.
Cùng 9 ngư dân bị nạn trên biển về Đà Nẵng an toàn.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 13 tháng 2, trung tâm nhận được thông báo tàu cá QNG 94499 TS do ông Trần Văn Cúc.
Trú tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi là chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Trên tàu có 9 thuyền viên hành nghề lưới dê bị hỏng máy lúc 0 giờ 00 ngày 12.
Tại vị trí có tọa độ là 16,4 độ Vĩ Bắc, 109,1 độ Kinh Đông.
Dù đã cố gắng khắc phục suốt 2 ngày qua nhưng không được.
Lương thực, thực phẩm và nước ngọt dự trữ 3 ngày đã sử dụng gần hết, đề nghị cứu nạn khẩn cấp.
Trước tình hình trên, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã động viên tinh thần cho thuyền viên gặp nạn.
Đồng thời triển khai ngay phương án điều động tàu SAR 274 tại Đà Nẵng đi cứu nạn.
Đến 2 giờ 20 phút ngày hôm qua đã tiếp cận tàu cá bị nạn, triển khai nghiệp vụ để động viên tinh thần.
Chăm sóc sức khỏe cho ngư dân. Đến 14 giờ chiều cùng ngày, tàu cá bị nạn cùng 9 ngư dân đã được đưa về đất liền an toàn.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn những ngày qua, cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Lạng Sơn luôn rất đông khách du lịch qua cửa khẩu này.
Mặc dù lượng khách tăng đột biến trong thời điểm nghỉ lễ, nhưng lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tuyệt đối không để xảy ra tình trạng ùn tắc hoặc chậm trễ.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho du khách xuất nhập cảnh du xuân.
Theo thống kê của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, trong một tuần nghỉ Tết Nguyên đán Bính Thân vừa qua.
Đã có khoảng trên 12.000 lượt khách với hơn 30 quốc tịch khác nhau làm thủ tục xuất nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Lạng Sơn.
Với mục đích chủ yếu là đi du lịch thăm thân.
Riêng ngày mùng 2 Tết Bính Thân, lượng khách làm thủ tục xuất nhập cảnh qua cửa khẩu này lên đến trên 4.000 du khách, tăng gấp đôi so với những ngày bình thường.
Mặc dù lượng khách xuất nhập cảnh tăng trong những ngày nghỉ Tết, nhưng lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu, đặc biệt là lực lượng bộ đội biên phòng.
Vẫn đảm bảo quân số thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Năm nay, sau 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Bính Thân, tại nhiều doanh nghiệp, công nhân đã bắt tay vào sản xuất, tạo không khí lao động sôi nổi trong những ngày đầu năm mới.
Đó là một trong những kết quả từ việc chú trọng chăm lo đời sống cho công nhân lao động.
Theo thống kê, theo ông Trần Anh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm.
Dự kiến tháng sau Tết, mức thiếu hụt lao động của các doanh nghiệp khoảng từ 3 đến 4%, thấp hơn so với cùng thời điểm vào năm ngoái.
Và mức độ di chuyển lao động trong các doanh nghiệp bình quân từ 6 đến.
Một trong những lý do khiến doanh nghiệp có thể giữ chân công nhân sau dịp nghỉ Tết là do năm nay.
Việc thưởng Tết tại các doanh nghiệp cùng cao hơn so với Tết Ất Mùi, mức thưởng trung bình bằng một tháng lương.
Qua báo cáo của hơn 300 doanh nghiệp trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Thì năm nay tổng số tiền doanh nghiệp chăm lo Tết cho người lao động là hơn 50 tỷ đồng.
Công nhân được hưởng lợi từ các hoạt động chăm lo đã gắn bó thêm với công ty.
Những ngày làm việc đầu xuân 2016, người lao động tại các doanh nghiệp lại tập trung bắt tay vào sản xuất.
Nhằm sớm hoàn thành các mục tiêu kế hoạch cho năm mới bội thu phát triển.
Người dân Nam Định và các tỉnh lân cận lại nô nức rủ nhau đi chợ Viềng.
Nam Định có tới 4 chợ Viềng, tuy nhiên chợ Viềng Phủ ở Vụ Bản và chợ Viềng Chùa Nam Trực.
Được nhiều người biết tiếng và tìm.
Tương truyền phiên chợ độc đáo mỗi năm chỉ họp duy nhất một lần và đây là nơi mua may bán rủi.
Nên khách thập phương tụ hội về đây đều mua hoặc bán một cái gì đó với ước mong có thể nhận về.
Một chút may mắn cho cả một năm sắp tới.
Vào lúc 0 giờ sáng nay, phiên chợ Viềng chính thức khai mạc và đón lượng lớn khách du lịch.
Trong và ngoài nước về tham dự.
Có mặt tại chợ Viềng, Vụ Bản, chúng tôi cảm nhận được dòng người đổ về mỗi lúc một đông. Người dân và phủ theo tuần tự thành kính lễ mẫu, xin lộc, thành tâm cầu chúc sức khỏe, bình an trong năm mới. Thì về đây vừa đi lễ, trước là đi lễ cờ mẫu ở Phủ Dầy và đi chợ Viềng. Thì đến đến đây thì cô thấy là không khí ở đây rất là đông.
người dân và phủ theo tuần tự thành kính lễ mẫu xin lọc thành tâm cố chúc sức khỏe bình an trong năm mới
Tại khu vực bán cây cảnh, nông cụ và hàng hóa trải dài 7 km từ thị trấn Côi qua xã Kim Thái.
Đến sân vận động xã Trung Thành với khoảng 700 gian hàng được bố trí theo các khu riêng biệt.
Theo ban quản lý các chợ, từ ngày mùng 6 âm lịch, mọi công tác chuẩn bị đều đã hoàn tất.
Để phục vụ du khách về vãn cảnh và đi lễ.
Là phiên chợ mua cái may bán cái rủi, nên ai đến đây cũng muốn mua được cho mình.
Một chút lộc đầu xuân để cầu may mắn trong cả năm.
Cây cảnh và thịt bò là hai mặt hàng truyền thống được săn đón nhiều nhất.
Những du khách đi chợ Vịnh Xuân năm nay hoàn toàn có thể yên tâm chọn cho mình món đồ ưng ý.
Khi tình trạng chen lấn xô đẩy, móc túi, ăn xin không còn xảy ra.
Hiện tại trên toàn bộ tất cả các địa bàn tổ chức họp chợ.
Thì chưa có vụ phạm pháp hình sự nghiêm trọng nào xảy ra.
Tình trạng cướp, cưỡng đoạt tài sản hoặc cướp giật tài sản.
Thì ở các cái điểm báo cáo về là tình hình đảm bảo tương đối tốt.
Riêng về tình hình tệ nạn xã hội thì có thể nói là được giải quyết cơ bản triệt để.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự lễ hội chợ Thường Xuân năm nay.
Bước đầu được người dân đánh giá là hiệu quả, tạo ấn tượng tốt đẹp với du khách.
Về một phiên chợ mua may bán rủi, về một mảnh đất thanh bình và mến khách.
trong không khí dạo dược của ngày đầu xuân bình thân hai nghìn mười sáu
Ngư dân các địa phương ven biển Quảng Nam tưng bừng tổ chức lễ hội cầu ngư truyền thống.
Với những hoạt động văn hóa đặc trưng.
Đây là nét đẹp truyền thống được gìn giữ phát huy từ bao đời nay của ngư dân Quảng Nam.
Mỗi dịp xuân về.
Ghi nhận lễ hội cầu ngư đua thuyền truyền thống tại xã Tam Hòa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ngay từ sáng sớm, các cụ cao niên cùng đông đảo bà con ngư dân làng Hòa An, xã Tam Hòa, Núi Thành.
Trong trang phục truyền thống chỉnh tề, lần lượt đến ngôi cổ miếu nằm sát sông Trường Giang.
Cúng bái thần linh và tổ chức nghi lễ đón thần Nam Hải.
Ngay sau lễ cúng, đoàn tàu đánh bắt xa bờ của xã Tam Hòa nổ máy rẽ sóng.
Hướng về phía cửa.
Lỡ Tam Hải thể hiện quyết tâm giành thắng lợi trong mùa khai thác cá năm nay.
ngay sau lễ cúng đoàn tàu đánh bắt xa bờ của xã tam hòa nổ máy rẽ sóng hướng về phía quốc tế
Và theo như các nghệ nhân, mỗi một màu thì cần một bản in khác nhau.
Và đây là màu đen và tôi vừa quết màu đen rồi.
Sau khi mà bôi màu xong thì chúng ta sẽ ấn cái bản in này xuống.
Tôi thấy nghệ nhân Thị Oanh thì ấn rất là mạnh.
Chắc là để cho mực nó in vào trong bản in này.
Tôi nhìn thấy là cái màu mực nó đã thấm rất là đậm rồi.
Bức tranh này gọi là bức tranh phú quý thì còn một màu nữa.
Chúng ta sẽ ấn thử xem là xem tôi có làm nghệ nhân tranh Đông Hồ được không ạ.
Kia bỏ ra đúng không ạ?
Ồ, cũng giống đấy chứ ạ.
Té ra tôi cũng tạo ra một bức tranh nhìn trông được.
Nhưng mà nếu nhìn kỹ thì thấy rằng nó hơi chạch một chút so với bản gốc.
Và không thể nào.
Bằng những bức tranh mà các nghệ nhân đã tạo ra được.
Dừa, tức là người.
Các cụ ngày xưa là không lấy cây gì và lấy cây dừa vào.
Tức là cùi dừa trắng và nước dừa trong là một gia đình luôn luôn hạnh phúc trong trắng.
Các cụ không làm ba mà không làm năm mà làm có hai trái dừa.
Tức là ông chồng mà trèo.
Đây trên này có dòng chữ là khen ai khéo dựng nên dừa mà.
Đấy trèo đây hứng.
Cho vừa một đôi.
Bà vợ mình chia váy ra hứng.
Không lấy cái gì hứng mà chìa váy ra hứng.
Để ôm ông chồng này trèo lên hái.
Tức là mong muốn cho một năm mới no đủ và mọi điều may mắn hạnh phúc đúng không ạ?
Nói chung là tranh Đông Hồ thì chẳng hạn như là bức tranh ông Tiến Tài Tiến Lộc.
Thì người ta Tết người ta hay mua treo ở cửa để cầu tài cầu lộc trong một năm.
Rồi vinh hoa phú quý thì nhà nào cũng cần thì họ treo.
Ngày xưa là cứ treo ở dán ở cửa ấy.
Để câu là.
Trong một gia đình là vinh hoa phú quý.
Rồi hòa thuận êm ấm rồi.
Có tài có lộc.
Mỗi bức tranh đều có ý nghĩa khác nhau.
Rồi, trân trọng cảm ơn cô.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức buổi tuyên truyền về an toàn giao thông.
Cho bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn xã Tân Châu, huyện Di Linh.
Tại buổi tuyên truyền, các báo cáo viên của Ban An toàn giao thông của huyện.
Đã tuyên truyền phổ biến pháp luật về an toàn giao thông.
Chiếu phim trưng bày những hình ảnh về tai nạn giao thông cho bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Cảnh sát giao thông của huyện đã dành thời gian cho bà con hỏi đáp luật giao thông đường bộ.
Các kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Giải thích các tình huống có thể xảy ra khi tham gia giao thông trên đường.
Hay xử lý tình huống khi bị tai nạn giao thông.
Đặc biệt, dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân.
Bà con đồng bào dân tộc thiểu số phải chấp hành luật an toàn giao thông.
Không uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Không chở quá số người quy định.
Cũng tại buổi tuyên truyền.
Các báo cáo viên đã chỉ cho bà con thấy rõ nguy cơ về tai nạn giao thông.
Việc uống rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sẽ kéo theo các hệ lụy khôn lường.
Những hoạt động tuyên truyền an toàn giao thông như vậy.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức cho người dân.
Tạo chuyển biến tích cực trong ý thức chấp hành luật an toàn giao thông.
Trong dịp lễ Tết.
Trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân.
Tình hình trật tự an toàn giao thông thường diễn biến phức tạp.
Đây là thời điểm số người và phương tiện tham gia giao thông.
Tăng đột biến trên các tuyến đường.
Tiềm ẩn nguy cơ làm tăng tai nạn giao thông.
Trước tình hình đó.
Các lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức các đợt cao điểm tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong những ngày này.
Phương tiện tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1A khá đông.
Tại km 83.
Đoạn đi qua địa phận thị xã Hương Thủy.
Chỉ trong vòng chưa đầy 30 phút.
Đã có hơn 7 trường hợp vi phạm tốc độ.
Bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện và xử lý.
Bên cạnh một số trường hợp vi phạm.
Do chưa nắm bắt luật giao thông.
Thì cũng có không ít trường hợp.
Dù biết luật nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Đường đi chạy 50, 51 là thấy chậm em biết là vi phạm tốc độ. Nghiêm trọng hơn.
Có không ít trường hợp người vi phạm.
Đã bỏ chạy.
Khi bị cảnh sát giao thông tuýt còi.
Bất chấp tính mạng và nguy hiểm.
Cho người tham gia giao thông lưu thông trên tuyến.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát.

Đã vi phạm lỗi đi vào đường cấm.
Tuy nhiên, khi cảnh sát giao thông.
Ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thì lái xe đã cố tình bỏ chạy.
Gây khó khăn cho các lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
An toàn giao thông vẫn diễn biến phức tạp, đánh giá được tình hình đó cho nên chúng tôi luôn bố trí tăng cường lực lượng và khép kín địa bàn, liên tục tuần tra kiểm soát, xử lý các vi phạm, hành vi vi phạm và trong đó là tập trung về tốc độ, nồng độ cồn. Tại thời điểm trên.
Một đoạn đường dài chỉ chưa đầy 5 km.
Nhưng phóng viên đã ghi nhận.
Hai vụ tai nạn xảy ra liên tục.
Trong đó 5 người bị thương nặng.
Phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo thống kê, từ ngày 29 cho đến mùng 4 Tết.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Trung ương Huế.
Đã tiếp nhận hơn 150 ca nhập viện.
Do tai nạn giao thông đến từ các địa phương khác nhau.
Chứ không riêng gì.
Tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đó có 5 ca chấn thương sọ não rất nặng.
Và con số này vẫn tiếp tục tăng.
Trước tình hình đó.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Nhằm hạn chế tình trạng trên. Đề quan trọng là chuyên đề tổng kiểm tra kiểm soát các cái loại phương tiện vận.
Khách trong dịp Tết là có nguy cơ nhồi nhét khách và không đảm bảo an toàn thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã ra quân kiểm tra, tổng kiểm tra toàn bộ các cái phương tiện vận chuyển khách để xử lý nghiêm. Trong dịp Tết và sau Tết Nguyên đán.
Tình hình giao thông diễn biến khá phức tạp.
Chính vì vậy, việc tăng cường kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Của các lực lượng chức năng là vô cùng cần thiết.
Đồng thời người dân nên ý thức.
Trong việc chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông.
Để bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho mình và mọi người.
đồng thời người dân nên ý thức
Là số vụ ném đất đá.
Làm hư hỏng gần 500 cửa kính.
Trên tàu hỏa trong năm 2000.